Quốc hội Ukraine mới đây đã thông qua các sửa đổi ngân sách nhà nước năm 2000.
Theo đó, chính quyền Kiev nhất trí tăng chi tiêu để hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ.
Và bơm thêm tiền cho các dự án tái thiết và phục hồi sau cuộc xung đột quân sự.
Chủ tịch Ủy ban Ngân sách Quốc hội cho biết chi tiêu đã được tăng thêm 150 triệu đô la Mỹ.
Khoản tăng này bao gồm tiền tài trợ và hiện đại hóa các bệnh viện ở thủ đô Kiev và thành phố miền Tây.
Đồng thời xây dựng lại những cây cầu bị hư hại trong cuộc xung đột với Nga.
Ngân sách sửa đổi cũng dành một khoản hỗ trợ thêm cho các doanh nghiệp nhỏ trong ngành công nghiệp chế biến.
Và việc bảo lãnh nhà nước cho khoản vay trong lĩnh vực nông nghiệp.
Gần một năm xung đột với Nga đã tàn phá nền tài chính công của Ukraine, dẫn tới lạm phát hai con số.
Tỷ lệ thất nghiệp tăng cao, xuất khẩu giảm mạnh và thất thu lớn về thu nhập về thuế.
Thâm hụt ngân sách của Ukraine trong năm nay dự kiến sẽ vào khoảng 38 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ nước này có kế hoạch bù đắp thâm hụt bằng viện trợ của phương Tây.